Chuyển sang phần tin quốc tế, người dân vùng England của Anh phải đối mặt với tình trạng gián đoạn dịch vụ đường sắt công cộng nghiêm trọng trong ngày 3 tháng 2.
Vì cuộc đình công thứ hai do các nhân viên lái tàu tiến hành.
Hàng triệu người đã buộc phải thay đổi kế hoạch di chuyển hoặc làm việc tại nhà.
Trong bối cảnh phần lớn các công ty vận tải đường sắt thông báo ngừng cung cấp dịch vụ.
Sau cuộc đình công với quy mô chưa từng có vào hôm 1 tháng 2.
Các thành viên của nghiệp đoàn Aslef và công đoàn đường sắt, hàng hải và giao thông vận tải.
Đã tiến hành cuộc đình công thứ hai để yêu cầu tăng lương và cải thiện điều kiện làm việc.
Trong bối cảnh lạm phát leo thang dẫn đến khủng hoảng chi phí sinh hoạt.
Cuộc đình công hôm 1 tháng 2 được coi là lớn nhất trong hơn một thập kỷ.
Khi có khoảng 500.000 người lao động, trong đó có cả giáo viên và lực lượng biên phòng tham gia.
Hàng chục nghìn y tá cũng đã lên kế hoạch đình công vào ngày 6 tháng 2 tới.
Sau cuộc đình công trước đó vào tháng 12 năm 2022.
Ảnh hưởng đến ngành y tế.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Rishi Sunak cho biết chính phủ không thể đáp ứng yêu cầu tăng lương.
Ở mức như các nghiệp đoàn yêu cầu, đồng thời khẳng định cam kết giảm một nửa tỷ lệ lạm phát trong năm nay.